Thân nhân của liệt sĩ Hà Văn Trồm hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ vừa được bàn giao một căn nhà tình nghĩa tại bản Mờng, xã Quang Triều, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Căn nhà xây dựng kiên cố với tổng diện tích sử dụng khoảng 40 m hai được trường cao đẳng nghề số 4 hỗ trợ 70 triệu đồng.
Đoàn Kinh tế Quốc phòng 5 đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia hỗ trợ nhiều ngày công.
Số tiền còn lại do gia đình ông Hà Văn Cắm tự đối.
Ứng. Ông Hà Văn Cắm là em trai liệt sĩ Hà Văn Trồm, gia đình có hoàn cảnh rất khó khăn.
Bên cạnh việc hỗ trợ kinh phí và nhân công xây dựng nhà, trường cao đẳng nghề số 4 còn hỗ trợ cho gia đình ông Hà Văn Cắm.
Giường, tủ, bàn ghế, tivi, tủ lạnh và nhiều vật dụng khác, góp phần bảo đảm cho gia đình một cuộc sống ổn định hơn trước đây.
Với những nghĩa cử cao đẹp này, trường Cao đẳng nghề số 4 và Đoàn Kinh tế Quốc phòng 5 đã và đang góp phần tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, tăng cường mối đoàn kết quân dân trên địa bàn huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.